Chỉ vì mâu thuẫn với vợ, đối tượng Trần Văn Viên sinh năm 1992.
Chú xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã mang đứa con nhỏ chỉ mới 5 tuổi ra thả xuống sông Trường Giang.
Gần 6 giờ đồng hồ sau, thi thể cháu bé mới được tìm thấy.
Vào sáng ngày 17 tháng 2, công an xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cho biết lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé sinh năm 2013.
Vào khoảng 1 giờ cùng ngày.
Thông tin ban đầu vào lúc 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2.
Trần Văn Viên, bố cháu bé đã mang con gái ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải.
Rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng.
Cho công an huyện Núi Thành, công an tỉnh Quảng Nam điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Bước đầu Viên khai nhận do mâu thuẫn với vợ nên đã xảy ra sự việc trên.
Liên quan đến vụ việc bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ bạo hành tử vong.
Ở quận Bình Thạnh, tp Hcm, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Thông báo kết luận nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong là bị phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Ngay khi có kết luận này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm đang nhận bảo vệ quyền lợi cho cháu bé.
Cũng vừa có đơn kiến nghị thay đổi tội danh để điều tra đối với cha ruột bé là Nguyễn Kim Trung Thái.
Về tội giết người.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ bảo vệ quyền lợi cho bé cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã tiếp nhận đơn kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Theo đó, luật sư kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Thái.
Từ tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm sang tội giết người với vai trò đồng phạm.
Theo đơn kiến nghị, luật sư cho rằng nạn nhân hoàn toàn lệ thuộc và không có hành vi phản kháng.
Đối với hành động đánh đập của Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, chú Gia Lai.
Địa điểm xảy ra tội phạm là một căn hộ khép kín, người mà bé có thể trông cậy duy nhất là Thái.
Tuy nhiên, Thái đã đồng thuận với hành vi đánh đập của Trang.
Về camera trong căn hộ, Thái là người cài đặt truy cập bằng điện thoại của mình.
Nên bất cứ lúc nào Thái cũng có thể theo dõi hoạt động của Trang và nạn nhân.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt để tạm giam của công an cung cấp đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi.
Quê Bình Định, mất tích ở bến xe miền Đông, sau đó tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn.
Tại buổi họp, lãnh đạo Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết bước đầu khám nghiệm tử thi không có dấu hiệu ngoại lực.
Không mất tiền bạc nên chưa phát hiện dấu hiệu của vụ án mạng.
Đặc biệt, cơ quan chức năng còn phát hiện trong ba lô của nạn nhân còn có cục bê tông xi măng nặng khoảng 10 kg.
Từ các tình tiết trên, cơ quan cảnh sát điều tra không loại trừ khả năng nam sinh viên này tự tử.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 2, người thân của nạn nhân thông tin trên mạng xã hội nhờ cộng đồng mạng tìm người thân là nam sinh viên.
Từ Bình Định vào đến bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, rồi từ đó mất tích.
Đến sáng ngày 15 tháng 5, thi thể sinh viên này được phát hiện dưới sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự hai vợ chồng Dương Thái Tâm và Trần Thị Ngọc Dầu.
Chú phường 6 quận Gò Vấp, tp hcm về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện An Biên.
Tỉnh Kiên Giang, bắt quả tăng Tâm và Dầu đang vận chuyển 0,5 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Dầu khai nhận thông qua mạng xã hội có quen biết với một người đàn ông ở huyện An Biên.
Người này đặt vấn đề với Dầu muốn mua 500 gram ma túy đá.
Đến ngày 13 tháng 2, sau khi thỏa thuận việc mua bán số ma túy trên với người đàn ông.
Hai vợ chồng Dầu đã đến khu vực quận Tân Bình, tp Hcm mua 500 g ma túy đá của một thanh niên lạ mặt với giá 120 triệu đồng.
Đến 21 giờ cùng ngày, Tâm cùng Dầu đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh xuống đến huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang gặp người đàn ông.
Để bán số ma túy trên với giá 150 triệu đồng thì bị lực lượng công an phát hiện.
Người đàn ông điều khiển xe chở dầu và Tâm để đón đến nơi giao hàng đã nhảy xuống sông trốn thoát.
Còn Dầu và Tâm bị bắt quả tang cùng tăng vật.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu.
chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Trước đó Hiếu đã điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc.
Để xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản, bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Hiếu là thủ phạm của các vụ trộm và cướp giật trên.
Nên công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Ngay trong sáng nay, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã di lý ra thành phố Đà Nẵng một bị can trốn truy nã.
Sau khi lừa vợ hờ 85 triệu đồng.
Đối tượng tên Nguyễn Viết Cường, chú tỉnh Quảng Nam bị khởi tố truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2019, trong thời gian làm ăn kinh doanh tự do tại thành phố Đà Nẵng.
Cường có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ và cả hai chung sống với nhau như vợ chồng.
Có một con chung.
Vào tháng 10 năm 2019, Cường cần tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người vợ hờ.
Lúc này lúc đang bị thất nghiệp nên Cường đã nói đưa tiền để Cường chạy việc.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020, bị hại đã nhiều lần rút tiền tiết kiệm đưa cho Cường tổng cộng 85 triệu đồng.
Sau đó Cường bỏ trốn, bỏ lại hai mẹ con bị hại.
Nên bị hại đã trình báo đến công an huyện Hòa Vang.
Qua thời gian điều tra củng cố hồ sơ, vào ngày 22 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Viết Cường.
Đến ngày 10 tháng 2 ra lệnh truy nã với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trưa ngày 15 tháng 2, Công an huyện Hòa Vang theo dõi mật phục bắt được Cường theo lệnh truy nã tại khu vực thôn 2 xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam. Công an huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an xã Việt Hòa, huyện Khoái Châu vừa bắt quả tang tại thùng.